Vật của chúng ta trong chương trình này. Các bạn thân mến, người giấu mặt tức là họ không lộ diện, không lộ danh tính.
Và chúng tôi tin rằng đó là một cái điều kiện rất là tốt để họ cởi mở hơn.
Trong việc chia sẻ những cái quan điểm, những cái câu chuyện xảy ra trong cuộc sống của họ.
Những trải nghiệm và có khả năng là những vấn đề của riêng họ nữa.
Cũng như cũng quan sát của họ về những người xung quanh mà không tiện nói ra.
Khi mà họ có cái nhân thân rõ ràng của mình.
Nhân vật ngày hôm nay của chúng ta là ai?
Đó là một chàng trai sinh năm 1995, quê ở Vĩnh Phúc.
Tôi nói là chàng trai cũng là một sự võ đoán.
Bởi vì quý vị sẽ hiểu ngay sau đây thôi.
Bây giờ hãy cùng chúng tôi chào đón nhân vật này.
Người vô tính. Xin mời bạn.
Chào mừng bạn đến với chương trình hôm nay.
Mời em ngồi.
Tự nhiên tôi thích từ bạn thế, bởi vì là nó không có giới tính.
Đúng không ạ?
Và khi tôi vừa nói là chàng trai.
Tại vì tôi đọc đến tên của bạn.
Mặc dù tôi không được nói với khán giả thì tôi gọi bạn là chàng trai.
Nhân diện bên ngoài của bạn cũng là một chàng trai.
Rất rõ ràng, giọng nói của bạn cũng có cái ồm ồm rất là đàn ông, đúng không?
Theo cái nghĩa thông thường.
Thế nhưng mà pồ phai mà gửi về chương trình của chúng tôi.
Thì cứ vỏn vẹn có một dòng là.
Đây là một người vô tính.
Và toàn bộ thông tin tiếp theo.
Là chúng ta sẽ trò chuyện với nhau.
Lần đầu tiên trong đời tôi được trò chuyện với một người mà tự nhận mình là người vô tính.
Cho nên tôi cũng không tránh khỏi có một số cái sự hồi hộp và sự tò mò nhất định.
Em qua cái trải nghiệm từ lúc khi em đã biết được kiến thức về giới, về tính dục ấy.
Thì thực ra lúc đầu em không có nhận mình là một cái gọi là người vui tính, người vui tính.
Mà em nhận mình là một người song tính trước.
Song tính có nghĩa là trans.
À không, trans là người chuyển giới. Dạ vâng.
Song tính là bi, đúng không? Dạ vâng.
Bisexual, đúng rồi, tôi nhớ lại rồi.
Vậy là người song tính có nghĩa là người vừa có tính này vừa tính kia.
Tín dụng này tín dụng kia.
Người song tính tức là người họ cảm giác là hấp dẫn về tình cảm với cả hai giới á.
là giới nào phải giới nào
Cả nam và nữ ạ.
Tức là họ hấp dẫn tình cảm với cả giới nam và giới nữ, tức là giới dị tính.
Người song tính là người thích cả giới nam và giới nữ. Thích cả hai ấy. Dạ vâng.
Thế bạn tưởng như vậy từ năm bao nhiêu tuổi?
Em nhận thức là mình là người song tính thì là năm lớp 10.
Và mãi đến gần đây.
Đến năm 2014 ấy, khi em lên đại học ấy thì lúc đấy em.
Có tìm hiểu sâu hơn về các đa dạng tính dục.
Thì lúc đấy em mới.
Cái nhãn người vô tính là phù hợp với mình hơn. À.
Thế là từ lớp 10 đến năm 2014.
Tức là đến năm thứ mấy đại học?
Năm thứ nhất luôn đấy.
Tiểu học thì là gồm có 3 năm trung học đấy. Dạ vâng.
Là bạn nghĩ rằng mình là người song tính. Dạ vâng.
Và sau đó thì bạn đã thay đổi.
Thì thôi, cái giai đoạn sau ta nói chuyện sau.
Bây giờ trở lại đầu đã.
Vì sao bạn lại nghĩ rằng mình là người song tính?
Tại vì là hồi năm lớp 7, cái lúc mà mọi người bảo cái tuổi dậy thì ý.
thì em cũng giống như các bạn bạn trai khác lúc đấy
Cũng có những cái thay đổi về sinh học.
Thì lúc đấy thì em cũng thấy mình rung động bởi các bạn con cùng giới đã.
Khác giới cũng có tình cảm, cũng có cái gì.
Cũng muốn có những cuộc hẹn hay là những cuộc đi chơi.
Kiểu như là mọi người hay bảo tán tỉnh này kia.
Thì nhưng em thấy là bản thân mình còn rộng hơn.
Tức là cảm thấy là những cái bạn con trai ấy.
Cùng giới mình cũng rất là thu hút.
Cũng nảy sinh những cái tình cảm.
Thì lúc đấy em nhận thức là mình là.
Cũng có tình cảm cùng giới, đồng tính.
Thì lúc đấy em thì đến lớp 7, lớp 8 em nghĩ mình là chắc là đồng tính.
Thì đến lớp 10 ấy.
Thì lúc ấy mình thấy.
Thì lúc đấy em tra trên mạng internet.
Thì em biết rằng là.
À, hóa ra là mình chính xác là người song tính.
Em hẹn hò với các nam giới trước.
Lúc sau là nữ giới.
Yêu thì vẫn yêu.
Nhưng mà Hổ gần như không quan hệ tình dục.
Yêu nên mình chấp nhận.
Thế đấy là nghĩ thôi, còn trải nghiệm thì sao?
Trải nghiệm thì em cũng.
Có những mối quan.
Hệ tình cảm với cả hai giới.
Tức là anh nói một cách nôm na là em có quan hệ.
Với cả nữ giới và nam giới.
Đúng rồi.
Nó khác thời điểm hay là cùng một thời điểm?
Dạ, nó cũng khác thời điểm anh ạ. Khác thời điểm.
Thế thì nếu như thế thì có chắc là song tính không?
Vì người ta cũng thường nói rằng song tính.
Thì là thường thích cả cả hai và cùng một thời điểm.
Ở các thời điểm đây.
Tức là khác cái thời gian.
Tức là lúc đầu thì em hẹn hò với con nam giới trước.
Lúc sau là nữ giới.
Xong lúc sau.
Lại quay lại nam giới.
Tức là tùy thời điểm.
Em cảm giác trái tim em rung động với bạn nào.
Thì em sẽ hẹn hò bạn đấy.
Chứ không phải là.
Mình thay đổi theo kiểu vì muốn chữa hay là muốn gì đấy ạ.
Anh cũng không biết là điều gì khiến em nghĩ rằng em là người vô tính.
Lên đại học thì.
Lúc đấy em có thể tiếp cận về cái thông tin nhiều hơn ý.
Internet thì tầm nhìn rộng hơn.
Lúc đấy thì em cũng.
Vì lúc đầu em nghĩ mình cứ thuộc là LGBT thôi đã.
Bốn chữ cái thôi.
LGBT có nghĩa là.
Là người đồng tính nam, đồng tính nữ.
Người chuyển giới và người song tính.
Lúc đầu em cũng chỉ tìm hiểu bốn cái từ đấy thôi.
Rất là rất tình cờ.
Em nghĩ cũng rất là tình cờ.
Cũng như bản thân em tự đặt câu hỏi là.
Khi nhắc về vấn đề tình dục ấy.
Thì em thấy mình cũng.
Khi có mối quan hệ.
Tình cảm của em ấy.
Thì em lại cảm giác là.
Vấn đề hấp dẫn tình dục của em nó gần như là không có.
Thì đôi lúc em cũng đặt câu hỏi là không biết là mình có bị bệnh hay mình có vấn đề gì không.
Đấy, thì em cũng lên mạng tra thử.
Thì lúc đấy thì em đấy phát hiện ra một cụm từ tiếng Anh là asexual.
Dạ vâng.
Sexual nghĩa là.
Tức là dịch tiếng Việt mình là sang tiếng Việt thì là người vô tính.
Người vô tính à?
Đấy, thì lúc đấy thì em mới tìm hiểu sâu hơn về cái nhóm người vô tính này.
Vô tính ấy.
Thì em lúc đấy.
Thấy giống mình quá.
Dạ vâng, đúng rồi.
Thế anh tò mò tí nhá.
Cái chuyện mà em nói là có tình cảm.
Nhưng lại không có nhu cầu tình dục.
Là một điều có thật.
Dạ vâng, đúng ạ.
Và nó rất giống với cái biểu hiện của người vô tính, đúng không?
Thế thì cái giai đoạn mà cấp 3 ấy.
Khi em nghĩ em là người song tính ấy.
Em yêu được cả nam và yêu cả nữ.
Tức là có xúc động về mặt tinh thần với họ.
Thì cái này nó hơi nhạy cảm là chuyện riêng.
Nhưng mà vẫn phải hỏi là em có cái quan hệ tình dục không?
Hồi cấp 3, cấp 2 em không có quan hệ tình dục ạ.
Yêu thì vẫn yêu.
dạ vâng đúng rồi
nhưng mà cũng cần nhưng không có quan hệ tình dục
Dạ vâng, chính xác.
À, anh hiểu rồi.
Thế chỉ là yêu tinh thần thôi.
Cái ngại nhất về người vô tính thì em là.
Vô tính là một cái xu hướng tính dục tự nhiên.
Mà chỉ những nhóm người họ cảm thấy không hấp dẫn về mặt tình dục ạ.
Hoặc là ít có sự hấp dẫn ạ.
Không có nghĩa là người đó không biết yêu.
Hay là không thích yêu?
Tùy tình dục thôi ạ.
Còn người vô tính thì có những nhóm người vẫn có tham gia về.
Mối quan hệ yêu đương.
Và cũng có nhóm người không tham gia.
Em trải nghiệm và em cũng tự chọn cho mình một cái nhãn.
Đó là người vô tính.
Em có thấy thoải mái với cái lựa chọn này không? À,
có thể lúc đầu thời gian đầu khi mình tìm hiểu
Thì mình cảm giác là hơi có sự bất ngờ.
Sau này em cảm giác cũng thoải mái tự nhiên.
Khi mình chia sẻ công khai mình là người vô tính rồi.
Còn cái về bất lợi khó khăn thì.
Em nghĩ là khi mình chia sẻ.
Mình là nhóm người vô tính.
Thì em nghĩ là chắc là cũng không ai tin đâu.
Em đã từng thử tét bản thân mình chưa?
Biết đâu mình nghĩ thế nhưng không phải thế.
Để cái gọi là trải nghiệm xem mình có thực sự là một người vô tính hay không.
Thì là có rất là nhiều bạn.
Em cũng là admin của một cái page.
Về vô tính ở Việt Nam mình.
Thì là có rất nhiều bạn không nhất thiết phải.
Việc bạn phải đi quan hệ tình dục để bạn biết có phải là người vô tính không.
Thì bản thân là trong cái trái tim và cái nhận thức ấy.
Họ đã nhận diện được mình là người vô tính rồi.
Còn bản thân em thì em cũng không phải.
Em đi test thử mà em đã từng trải qua.
Quan hệ tình dục rồi ạ.
Hoàn cảnh xô đẩy hay là em cố tạo ra hoàn cảnh?
Thì đấy mình cũng gọi là có.
Họ cũng là người yêu của mình ấy ạ.
Thì lúc đấy mình cũng Chủ động.
không hoàn toàn là chứng nhận
Em có là kiểu như họ cũng có nhu cầu.
Thì họ cũng muốn thì mình cũng cũng vừa có thể nói là thử.
Cũng vừa là mình yêu nên mình chấp nhận. Đấy. Cái.
Cái mà điều không xảy ra cấp 3 đấy.
Thì nó xảy ra ở đại học đúng không? Đúng rồi, chính xác. Ừ, và.
Và khi em thực hiện em.
Em trải nghiệm cái quan hệ tình dục đó ấy.
Thì thế nào?
Thực hiện các mối quan hệ tình dục đấy rồi ấy.
Thì em thấy thực sự đúng không hấp dẫn em thật.
Em cảm thấy nó không tạo cho em một cái cảm xúc.
Giống như mọi người là rất thích thú.
Hay là hấp dẫn thu hút.
Hay là mong muốn làm nhiều hơn.
Mà em cảm giác nó rất. Ừ.
Có thể là bình thường.
Hoặc có thể là không thu hút.
Em cảm thấy không thích tham gia các mối quan hệ tình dục.
Tình yêu luôn đi đôi với tình dục.
Quan hệ tình dục nó bị coi như một hình thức tra tấn.
Đừng nên tự tử nữa.
Tôi hy sinh vì bố mẹ.
Vì những người khác.
Nói về những cái benefit nhé, những.
Những cái điều thuận lợi.
Những cái lợi ích.
Của việc khi bạn là vô.
Nói vui vui một chút nhé. Dạ vâng. Để.
Để chúng ta xem là.
Mọi người sống rất thoải mái.
Chứ không đến nỗi mọi người nhìn.
Nhóm của em như một nhóm yếu thế.
Thực sự trong xã hội.
Và thực sự là bị thiếu cái này thiếu cái kia.
Mà rất là cần sự trợ giúp.
Thì nhóm của em.
Khi mà không có tình dục trong cuộc sống của mình ấy.
Thì nó có những điều gì thú vị?
em nói chuyện nhiều trong nhóm vô tính
Em hay là offline các chương trình sự kiện của người vô tính ấy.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
Không có tình dục.
Nhiều bạn thì không tham gia các mối quan hệ tình yêu.
Thì các bạn được thoải mái thời gian đi chơi hơn này.
Được giao lưu nhiều hơn.
Đấy, nói vui vậy thôi.
Một chút nói chuyện vui để ta thấy rằng là.
Dẫu chẳng có tổng kết nào.
Nhưng mà chúng ta cũng phải tự có cái lạc quan để mà sống.
Nhưng mà chắc là ngoài những cái niềm vui ấy.
Chắc là ngoài những cái điều mà gọi là benefit đấy.
Như là không mất thời gian.
Nhưng không nhiều hệ lụy về tình cảm.
Thì nó sẽ có những cái điều khác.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
Có thể là cái gì? Em.
Em nghĩ giống như là.
Nhiều người cảm thấy thoải mái với việc.
mình không tham gia các mối quan hệ tình yêu
Thì em thấy một trong số khó khăn của người vô tính là.
Nếu những người bạn vẫn có cái nhu cầu về tình yêu.
Thì các bạn sẽ lại cảm thấy đấy là một khó khăn.
Thì ngược lại đấy lại một khó khăn khá lớn cho các bạn.
Thì vì đúng như anh nói từ nãy giờ đấy.
Mình nói là tình yêu luôn đi đôi với tình dục.
Từ xưa nay các bạn ai cũng hầu như cũng nghĩ tới câu đấy thôi.
thì đấy thì những nhóm bạn vô tính này
Sẽ gặp cái điều đấy rất là trở ngại.
Vâng, thì em xin kể một cái câu chuyện.
Mà gần đây nhất em có tham gia.
Chia sẻ với một bạn vô tính.
Thì bạn ấy có chia sẻ nhanh là bạn ấy là.
Bạn ghi là ngày mai tớ sẽ bước vào lên xe hoa.
Vì ngày mai tớ sẽ phải là người, tớ sẽ là cô dâu và tớ sẽ cưới.
À, bạn là bạn gái vô tính.
Bạn gái vô tính, đúng rồi ạ. Và.
Bạn bảo là bạn đã nhận diện được bản thân mình.
Được 35 rồi.
Rồi, mình không thích tình dục.
Thì mình làm thế nào đây?
Đấy thì bạn bạn ấy là thuộc cái nhóm người ghê sợ tình dục.
Vì cái nhóm vô tính của em thì cũng khá đa dạng.
Đấy, cũng có những nhóm.
Không những là không có nhu cầu.
Mà thậm chí còn ghê sợ.
Khi mà quan hệ tình dục nó được.
Nó bị coi như một hình thức tra tấn.
Bạn ấy kể là bạn phải bắt buộc bạn phải cưới.
Vì bạn ý không thể hủy được.
Nhưng bạn đang có cái rất là muốn tự tử.
Thì bọn em cũng cố.
Em với một bạn admin khác cũng vừa.
Cố gắng nhắn tin và nghe bạn ấy cả trên tin nhắn fanpage.
Thì cố gắng chỉ là khuyên bạn ấy là.
Đừng nên tự tử nữa.
Và chỉ đưa lời khuyên thôi.
Một là bạn ấy chấm dứt cái cuộc đám cưới đấy lại.
Để được sống là chính mình.
Hai là bạn ấy phải tiếp tục một cuộc đám cưới.
Với người sắp đặt nhưng sẽ không có hạnh phúc về sau.
Thì chắc chắn là người vô tính mà lại thuộc nhóm.
Người ghê rợn tình dục cũng như là.
không thích chạm lên thẻ thì chắc chắn sẽ không có hạnh phúc rồi
Thế nhưng mà cuối cùng mà.
Bạn ý chia sẻ là khá là nhiều.
Nhắn tin khá là nhiều cả cái đêm đấy.
Thế nhưng mà kết quả cuối cùng là bạn ấy bảo.
Tớ sẽ chấp nhận là ngày mai sẽ lên xem hoa.
Cho dù tớ không hạnh phúc nhưng tớ muốn bố mẹ tớ là người hạnh phúc.
Không muốn bố mẹ tớ bị.
Bơi cho chắt trấu vì tớ sẽ là người hủy hôn.
Đấy là một câu chuyện là cũng khá là buồn.
Về những người vô tính chưa công khai.
Mà không được sự chấp nhận của gia đình cũng như xã hội.
Đến đây thì tôi cũng đang tưởng là.
Câu chuyện của tôi với.
Anh chàng vô tính này.
Sẽ được khép lại trong những nụ cười.
Bởi vì chúng tôi nói chuyện rất là phấn khởi, thưa quý vị.
Thế nhưng rõ ràng đây là một nốt lặng.
Đáng chú ý.
Nhiều khi chúng ta thấy rằng những người trong cộng đồng LGBT.
Đồng tính, song tính, chuyển giới.
Và bây giờ là vô tính nữa.
Họ luôn luôn chọn cho mình cái lựa chọn là.
Tôi hy sinh vì bố mẹ.
Vì những người khác.
Sẽ hạnh phúc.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
Vui vẻ với cái giới tính của mình.
Và đặc biệt là làm những điều có ích cho cuộc sống trong tương lai.
Chào em nhé. Dạ.
Trong talk show Người Giấu Mặt ngày hôm nay.
Với một nhân vật đặc biệt nhất.
Từ trước đến giờ.
Đó là một người vô tính.
Tôi xin phép không bình luận thêm.
Để sẽ tiếp.
đó là một người vô tính

Trên chiếc ghế trống này.
Những gương mặt tiếp theo.
Những nhân vật tiếp theo của tôi.
Hãy liên hệ với chúng tôi.
Theo địa chỉ email.
Người giấu mặt.antv@gmail.com.
còn bây giờ lê anh xin được chào tạm biệt
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn